Đoàn trợ lý nghị sĩ Hoa Kỳ do bà Tera Lynn Sabak làm trưởng đoàn vừa đến thăm địa điểm thực hiện dự án xử lý môi trường ô nhiễm dioxin tại sân bay Đà Nẵng.
Dự án này được triển khai từ tháng 6 năm 2011, kết quả đã xử lý triệt để 90.000 mét khối đất bùn nhiễm dioxin nồng độ trên 1.000 ppt, chôn lấp cô lập khoảng 50.000 mét khối đất bùn nhiễm dioxin dưới 1.000 ppt vào khu vực an toàn.
Dự án đã làm sạch và giải phóng gần 30 ha đất ở Đà Nẵng để nâng cấp và mở rộng sân bay Đà Nẵng.
Bà Teralyn Sapak bày tỏ vui mừng và mong muốn việc đoàn đến thăm dự án sẽ góp phần củng cố mối quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam và Hoa Kỳ để cùng chung tay khắc phục hậu quả chiến tranh.